Thưa quý vị, lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp với rất nhiều chiêu trò và thủ đoạn mới.
Công an quận Cầu Giấy của thành phố Hà Nội vừa đấu tranh làm rõ một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn là mạo danh thầy cúng.
Nhận cúng dâng sao giải hạn online để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ việc này thì nạn nhân chỉ vì thiếu hiểu biết, nhẹ dạ cả tin đã chuyển khoản hàng trăm triệu đồng cho đối tượng với mục đích cúng giải hạn cầu bình an online.
Lập những tài khoản Facebook ảo với hình đại diện là các vị pháp sư Thái Lan như thế này.
Đối tượng dễ dàng khiến người dân tin tưởng, muốn dâng sao giải hạn để cầu bình an và đã chuyển số tiền lên tới gần 200 triệu đồng.
Và đây là hình ảnh mà khi đối tượng đã thực hiện, nói với người dân đã thực hiện xong, nhưng thực chất chỉ là những tấm ảnh được copy.

Trong thời gian nghỉ giãn cách phòng chống dịch bệnh, đối tượng này nhận thấy có nhiều người dân rất quan tâm đến vấn đề tâm linh như dâng sao giải hạn, cầu bình an, sức khỏe.
Đối tượng đã lập trang Facebook có tên và ảnh đại diện một pháp sư Thái Lan, sau đó tiếp tục lập ra các nick ảo để tạo tương tác, khiến nhiều người dễ dàng đặt niềm tin vào vị pháp sư và phương pháp cúng online.
Tôi có xem ở trên thông tin ở trên mạng ạ, là thấy là có nhiều người là cũng mong muốn.